Sáng nay 24 tháng 9, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia thủ đô Hà Nội, Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 khai mạc với 950 đại biểu, đại diện cho hơn 10 triệu đoàn viên, công nhân viên chức lao động cả nước và 7 đoàn đại biểu quốc tế.
Trong 3 ngày làm việc từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9, đại hội sẽ thảo luận thông qua các báo cáo của Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam như báo cáo tổng kết 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 11.
mục tiêu nhiệm vụ tổng quát nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Ngay trong ngày làm việc đầu tiên sáng nay, đại hội tiến hành các thủ tục bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký, ban thẩm tra tư cách đại biểu đại hội, thông qua chương trình và quy chế làm việc.
Nghe báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 11, đại biểu đại hội thảo luận và thông qua điều lệ Công đoàn Việt Nam sửa đổi bổ sung.
Cùng ngày diễn ra diễn đàn Công đoàn Việt Nam đồng hành cùng chính phủ nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển bền vững đất nước giữa chính phủ, Thủ tướng Chính phủ với đại biểu dự đại hội.